Mới đây, Cơ quan Quản lý Thuốc và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA đã cấp phép khẩn cấp vaccine phòng COVID-19 liều trẻ em để sử dụng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tiêm vaccine COVID-19 là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất, là điều kiện quan trọng để cho trẻ em sớm được quay trở lại trường học.
Nhưng cần cho trẻ ăn gì, uống gì trước và sau khi tiêm vaccine để đảm bảo sức khỏe.
Các chuyên gia cho hay, trẻ em không đơn giản là những người lớn thu nhỏ.
Thực tế cho thấy, trẻ em phản ứng với COVID-19 khác với người lớn.
Vì vậy, cần thận trọng trong việc phát triển loại dành riêng cho trẻ em.
Lý do quan trọng nhất để mất nhiều thời gian là bởi vì bất kỳ tác dụng phụ nào kéo dài.
Cũng có khả năng tồn tại lâu hơn ở một đứa trẻ.
Do đó, cần đặc biệt chú ý đến sự an toàn và cả khoảng thời gian kéo dài của tác dụng phụ là bao lâu.
Ngoài ra, việc tìm kiếm số trẻ em bằng số người lớn tham gia thử nghiệm là một thách thức.
Các bậc cha mẹ luôn do dự khi đăng ký cho con tham gia hơn.
Vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em được phát triển như thế nào?
Vaccine phòng covid mười chín đã trải qua quá trình phát triển và thử nghiệm.
Giống như tất cả các loại vaccine trước đây. Điều duy nhất còn thiếu đó là sự theo dõi lâu dài.
Vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em có những dữ liệu chứng minh các quy trình nghiên cứu.
Sản xuất nghiêm ngặt, tương tự như vaccine cho người lớn.
Liều lượng cho các nhóm trẻ em khác nhau như thế nào?
Các nhà nghiên cứu cho hay, cần có một số tính toán liên quan theo độ tuổi và cân nặng.
Theo phản ứng miễn dịch.
So sánh với người lớn và các loại vaccine khác hoạt động để có được liều lượng hiệu quả nhất cho trẻ em.
Sau đó, cần kiểm tra để đảm bảo đây là những phản hồi tốt.
Đo lường sản xuất kháng thể và xem liệu phản ứng ở một liều đã cho có bằng với những đáp ứng nhận được đã thấy ở người lớn hay không.
Đồng thời, kiểm tra xem liệu vaccine có hoạt động và ngăn ngừa được bệnh tật hay không.
Vaccine Pfizer dành cho lứa tuổi từ 5 đến.

tác dụng phụ nào đáng lo ngại
Tim thường được mọi người quan tâm và lo ngại nhất.
Tuy nhiên, các nghiên cứu cho thấy tỷ lệ mắc tác dụng phụ này chỉ chiếm khoảng 1 phần 10.000 đối với nam thanh niên. Và tất cả những người bị ảnh hưởng đều đã hồi phục.
Ngoài ra, nhóm trẻ 5 đến 11 tuổi này sẽ được tiêm một liều nhỏ hơn rất nhiều.
Theo báo cáo mới nhất Pfizer gửi FDA, các thử nghiệm không tìm thấy tác dụng phụ trên tim.
Vậy dinh dưỡng.
Trước khi tiêm vaccine COVID cho trẻ như thế nào? Trước khi tiêm, trẻ cần sự ủng hộ của cha mẹ và người thân.
Nếu trẻ lớn, người chăm sóc nên cho trẻ biết về những cảm giác châm chích của mũi tiêm ngừa.
Trẻ nên ăn trước khi tiêm ngừa, nên tránh những món mà trẻ bị dị ứng trước đó.
Trong khi chờ tiêm, có thể cho trẻ uống nước lọc, ăn nhẹ, không ăn quá no vì có thể dẫn tới khó chịu, khó thở.
Tuyệt đối không để bụng đói vì có thể gây hoa mắt, chóng mặt, nhất là với những trẻ sợ tiêm.
Không nên uống hay ăn các loại thực phẩm có chứa caffeine như trà, cà phê, sô cô la, nước tăng lực.
Vì caffeine có trong loại thực phẩm này có thể gây ra cảm giác hồi hộp, tim đập nhanh, lo lắng, bồn chồn, khó chịu dạ dày hay nôn ói, đau đầu.
Từ đó có thể ảnh hưởng đến quá trình.
Tiêm ngừa của trẻ. Trong 24 giờ đầu sau tiêm, một số trẻ có thể ăn ít hơn, nhưng cha mẹ đừng lo lắng quá, điều đó cũng có thể xảy ra.
Cha mẹ có thể thử một số loại gia vị chế biến giúp trẻ kích thích vị giác hơn như hành, mùi, tiêu, quế, tỏi, v.v.
Người chăm sóc nên theo dõi sức khỏe cho trẻ trong vài ngày sau tiêm.
Sau khi tiêm vaccine covid mười chín, trẻ cần làm gì?
Trẻ có thể gặp các phản ứng như đau nhức chỗ tiêm, sốt, đau nhức cơ, ớn lạnh, mệt mỏi.
Một chế độ dinh dưỡng hợp lý và cân đối là phù hợp với tình trạng của trẻ lúc này.
Trẻ cần ăn đủ 4 nhóm chất dinh dưỡng.
Cần cho trẻ ăn đầy đủ, cân bằng 4 nhóm dưỡng chất chính, bao gồm.
Chất bột đường.
Vitamin và khoáng chất.
Và đa dạng các loại thực phẩm.
Tùy vào tình trạng của trẻ sau tiêm, cha mẹ nên cho trẻ ăn các loại thực phẩm phù hợp như.
Thức ăn mềm, dễ tiêu hóa như.
Nên uống nước thường xuyên hơn.
Sau khi tiêm vaccine, thường có các dấu hiệu như đau sốt.
Vì thế, việc bổ sung nước cho cơ thể là việc rất cần thiết.
Uống đủ nước giúp máu lưu thông tốt hơn.
Để cung cấp đủ oxy cho các tế bào.
Từ đó tăng cường hệ miễn dịch cho cơ thể.
Lượng nước trung bình nên cung cấp cho cơ thể là khoảng 2 đến 3 lít nước mỗi ngày.
Trong đó, 20% nước đến từ thức ăn và 80% còn lại được bổ sung qua đường uống.
Nước lọc là thành phần quan trọng không thể thiếu.
Các loại nước hoa quả có thể uống bổ sung như.
Nước bưởi ép.
Để cung cấp lượng vitamin C.
Cần thiết cho cơ thể.
Ngoài ra, có thể uống nước rau, nước orezon, nước có pha thêm chút muối.
Khi uống nước, nên uống từ từ.
Càng uống chậm càng tốt và chia nhỏ lượng nước cần uống sẽ giúp giảm cơn khát tốt hơn.
Các thực phẩm nên ăn.
Để có hệ miễn dịch khỏe mạnh, chế độ dinh dưỡng lành mạnh và cân đối là cần thiết.
Nên ưu tiên ăn các loại thực phẩm giàu chất dinh dưỡng như cá.
Thịt, trứng, sữa, rau xanh và trái cây, các lợi khuẩn đường ruột.
Thêm nữa, chế độ ăn cần cung cấp đầy đủ các vi chất cần thiết cho hệ miễn dịch như.
Vitamin A, C, D, E, B2, B6, B12, folic acid và các khoáng chất như sắt, selenium và kẽm.
Nên tránh các loại thực phẩm chứa chất béo bão hòa hay thức ăn chiên, xào gây khó tiêu.
Một số thực phẩm tự nhiên tốt cho trẻ sau tiêm covid mười chín.
Các loại cá, đặc biệt là cá béo như cá thu, cá ngừ, cá trích.
Những thực phẩm này giàu omega 3, giúp tăng cường khả năng miễn dịch và chống viêm.
Thịt gà. Thịt gà là một nguồn thực phẩm giàu protein và có thể được tiêu thụ từ 2 đến 3 lần trong một tuần sau khi tiêm phòng.
Trứng chứa nhiều dưỡng chất, là nguồn cung cấp protein dồi dào và chứa các axit.
Amin thiết yếu, giúp tăng cường khả năng miễn dịch.
Nhóm các vitamin.
Vitamin A có nhiều trong gấc, xoài, rau dền, rau ngót, gan động vật.
Vitamin nhóm B có nhiều trong tim, gan, các loại đậu, mầm lúa mì, ngũ cốc.
Vitamin C có nhiều trong cam, chanh, quýt, bưởi, rau mồng tơi, rau ngót, rau đay và rau dền.
Vitamin D có trong trứng, sữa, cá, gan cá, hải sản.
Vitamin E có trong lạc, vừng, đậu tương, giá đỗ, các loại rau lá xanh đậm, dầu ô liu.
Nhóm các khoáng chất.
Sắt có trong nấm hương, mộc nhĩ, bầu dục lợn, cua đồng, đậu tương, rau dền đỏ.
Kẽm có trong hàu, ngao, tôm, sò, cá.
Trứng, thịt, sữa.
Ngoài ra, cha mẹ có thể bổ sung vi chất cho trẻ.
Qua các loại thực phẩm được tăng cường bổ sung khoáng chất.
Trẻ nên được khuyến khích ăn trái cây, rau xanh thay vì uống nước ép trái cây.
Tuy nhiên, nếu trường hợp trẻ quá khó ăn thì phụ huynh nên lựa chọn các loại nước ép có nguồn gốc tự nhiên và không thêm chất tạo ngọt.
Trẻ nên ngủ sớm, ngủ đủ giấc theo nhu cầu của từng độ tuổi.
Trẻ lớn hơn 12 tuổi, 7 đến 11 tiếng trên một ngày.
Tránh các vận động mạnh.
Tuy nhiên, trẻ có thể thực hiện các bài tập thể dục nhẹ khoảng 15 đến 20 phút trên một ngày.
Nếu trẻ có những phản ứng bất thường nặng thì người chăm sóc cần liên hệ trung tâm y tế để được can thiệp sớm.
Hãy tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ khi có cơ hội.
Để trẻ em có thể đi học, gặp bạn bè, sinh hoạt.
Vui chơi trở lại.
Có thể tránh những hậu quả nếu mắc covid.
Việc quan trọng hiện nay là nên tiêm vaccine covid mười chín.
Đừng để ân hận khi quá muộn.
Hãy tiêm phòng cho trẻ khi có cơ hội.